Sáng ngày 16 tháng 1, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị chức năng nghiệp vụ đã phong tỏa hiện trường.
Vụ thi thể người được phát hiện tại khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thi thể người bên trong khu đất trống có cây cối mọc um tùm.
Trên đường Trần Hải Phụng nên báo công an.
Nhận tin báo, Công an huyện Bình Chánh đã phong tỏa hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Qua khám nghiệm, thi thể được xác định là nam giới, tử vong từ vài ngày trước, trên người có vết thương.
Tay trái có một con dao dính máu.
Ngoài ra, gần hiện trường công an còn phát hiện một xe máy chưa rõ chủ phương tiện.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.